Tại Hà Nội, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã dự chương trình Sức mạnh nhân đạo 2019 với chủ đề.
Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam.
Chương trình do Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tổ chức nhằm kêu gọi các đơn vị, cá nhân, những tấm lòng nhân ái cả nước.
Chung tay hỗ trợ người nghèo, hoàn cảnh khó khăn vui xuân đón Tết.
Cùng dự chương trình còn có các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Và Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Tham dự chương trình còn có đại diện nhiều tập thể, đơn vị cá nhân đã đóng góp tích cực cho hoạt động nhân đạo thiện nguyện.
Tại chương trình, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã trân trọng công bố.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng là Chủ tịch danh dự Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Đồng thời, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã gắn huy hiệu chữ thập đỏ.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch danh dự Hội Chữ thập đỏ Việt Nam vui mừng được dự chương trình.
Sức mạnh nhân đạo do Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tổ chức, một sự kiện hết sức có ý nghĩa.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi tới các vị khách quý, toàn thể đồng bào, đồng chí.
Lời chào thân ái, lời thăm hỏi ân cần và lời chúc tốt đẹp nhất.
Lãnh đạo hội, như chúng ta đều biết, nhân đạo luôn là một truyền thống quý báu của dân tộc ta.
Được trao truyền từ đời này qua đời khác.
Nhân đạo là đạo đức thể hiện sự yêu thương, quý trọng và bảo vệ con người.
Là sự trợ giúp đầy tình người.
Về vật chất, tinh thần, sức khỏe, trí tuệ cho những người kém may mắn trong xã hội.
Là chỉ số thước đo của văn minh và sự tiến bộ xã hội.
Trong thời đại Hồ Chí Minh, giá trị nhân đạo ấy càng được nhân lên mạnh mẽ ở một tầm cao mới.
Và Bác Hồ, vị lãnh tụ muôn vàn kính yêu của dân tộc, là một tấm gương mẫu mực.
Làm bất kỳ việc gì, Người đều nghĩ đến dân.
Người luôn đặt hạnh phúc của nhân dân, sự hưng thịnh của dân tộc làm mục tiêu tối thượng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh vai trò quan trọng của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam trong công tác nhân đạo. Lại có thêm những hoạt động mới đầy ý nghĩa để người dân.
Đánh giá cao sáng kiến tổ chức chương trình Sức mạnh nhân đạo hàng năm.
Để nhìn lại các hoạt động chăm lo cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn, kém may mắn trong năm qua.
Đồng thời khởi động một năm mới hoạt động nhân đạo với tinh thần chữ thập đỏ vì mọi người, ở mọi nơi.
Tất cả vì người nghèo, người dễ bị tổn thương trong xã hội.
Đồng chí, các vị khách quý, nhân sự kiện sức mạnh nhân đạo hôm nay và hưởng ứng phong trào Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam Xuân Kỷ Hợi.
Do Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phát động. Tôi kêu gọi các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, nhà hảo tâm và các tầng lớp nhân dân.
Tiếp tục cùng Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Chung sức với Đảng và Nhà nước.
Trợ giúp ngày càng hiệu quả hơn người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn trong xã hội.
Hội Chữ thập đỏ Việt Nam hãy tiếp tục là một địa chỉ tin cậy.
Để các tầng lớp nhân dân cũng như cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Gửi gắm lòng tin, chia sẻ, đóng góp trong các hoạt động nhân đạo.
Góp phần làm đẹp thêm bản chất nhân văn của chế độ ta, truyền thống nhân ái của dân tộc ta.
Trong chương trình này.
Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phát động chương trình nhắn tin Tết ủng hộ người nghèo và nạn nhân chất độc da cam.
Qua cổng thông tin nhân đạo 14.
Để ủng hộ, người dân có thể nhắn tin với cú pháp Tết gửi 1407 từ nay đến ngày 12 tháng 2 năm 2000.
Mỗi tin nhắn đã đóng góp 20.000 đồng giúp đỡ người nghèo vui đón Tết Kỷ Hợi 2000. Một món quà vật chất nhỏ có thể không giải quyết hết
Chương trình Sức mạnh nhân đạo 2019 nhận được sự ủng hộ với tổng số tiền là
Tỷ đồng và hơn 2 triệu xuất quà, hơn 2.100 tin nhắn.